Ngân sách nhà nước đạt trên 6.000 tỷ đồng, khởi tố hơn 1.300 vụ, tăng 47% so với cùng kỳ năm 2018. Với gần 1.550 đối tượng, tăng 56% so với cùng kỳ năm 2018. Số hàng hóa vi phạm nổi cộm là mặt hàng ma túy, đường cát, thuốc lá lậu, ngoại tệ.
Trong đó, Bộ Công an đã phát hiện, xử lý và triệt phá nhiều đường dây buôn lậu lớn, hơn 4.200 vụ vi phạm.
Thu nộp ngân sách hơn 23 tỷ đồng, khởi tố hình sự gần 940 vụ và gần 1.200 đối tượng. Trong 6 tháng đầu năm, cái vụ việc kinh tế mà khởi tố được về buôn lậu hàng giả.
Đều tăng. Thì có ví dụ như khởi tố là bị can là tăng đến 80%. Triệt phá các cái đường dây, bắt được đối tượng cầm đầu để xử lý pháp luật là tăng lên và rất là đặc trưng, kể cả đường bộ, đường không, đường biển, xử lý tương đối toàn diện đối với các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhiều ý kiến tham luận của các đại biểu tại hội nghị cũng đã thẳng thắn chỉ ra tồn tại hạn chế trong công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ nhấn mạnh.
Thời gian tới, xác định công tác chống buôn lậu, chống gian lận xuất xứ hàng hóa là nhiệm vụ thường xuyên, đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Nếu trên địa bàn lĩnh vực nào để xảy ra các vụ việc nghiêm trọng, phức tạp, kéo dài về tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Có cán bộ công chức dưới quyền tiêu cực tham nhũng thì phải tổ chức kiểm điểm nghiêm túc trách nhiệm người đứng đầu, xem xét điều chuyển bố trí công tác khác.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình tiếp tục nhấn mạnh, các lực lượng chức năng cần chủ động nắm tình hình.
Phối hợp cơ quan liên quan thành lập tổ công tác để thu thập thông tin về các hành.
Vi thiếu trách nhiệm, bao che, tiếp tay cho hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả của cán bộ công chức khi thi hành công vụ để nâng cao hiệu quả công tác trong thời gian tới.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ ký quy chế phối hợp công tác giữa hai bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đồng chủ trì buổi lễ.
Cùng dự buổi lễ, về phía Bộ Công an có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có các đồng chí Thứ trưởng Doãn Mậu Diệp, Lê Tấn Dũng, Lê Quân và Nguyễn Thị Hà.
Thời gian qua, Bộ Công an và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã phối hợp thường xuyên, chặt chẽ, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực công tác.
Đặc biệt là công tác xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, đấu tranh phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy và tệ nạn xã hội.
Lĩnh vực bảo hiểm xã hội, người có công, bảo vệ chăm sóc trẻ em và bình đẳng giới.
Tại buổi lễ, trước sự chứng kiến của các đại biểu, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đã ký kết quy chế phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cùng khẳng định kết quả công tác phối hợp giữa hai bộ thời gian qua đã góp phần hoàn thiện thể chế.
Chính sách, pháp luật có liên quan đến việc thực hiện chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân và ngành lao động thương binh và xã hội.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, kiềm chế hoạt động của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc ký kết quy chế phối hợp sẽ tạo cơ sở quan trọng để hai bộ phối hợp toàn diện, chặt chẽ hơn nữa trên các mặt công tác.
Có liên quan đến thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và lĩnh vực lao động, người có công và xã hội.
Bộ Công an mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ, phối hợp kịp thời, có hiệu quả của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị sau khi ký kết quy chế, công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc hiệu quả quy chế phối hợp giữa hai bộ.
Định kỳ cùng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sơ kết đánh giá tình hình, kết quả phối hợp và tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã trân trọng trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng 15 cá nhân thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có nhiều đóng góp trong công tác giữ gìn an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đã trân trọng trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp lao động thương binh và xã hội tặng 16 cá nhân thuộc Bộ Công an đã có nhiều đóng góp trong sự nghiệp ngành lao động thương binh và xã hội. Trong khuôn khổ chuyến công tác tại
Điều tra, cơ quan điều tra xác định Hưng nhiều lần chỉ đạo đàn em gây sức ép với một số hộ kinh doanh để tăng thêm thu nhập.
Trả lời thẩm vấn, Hưng phủ nhận mình điều hành đường dây bảo kê thu tiền của các tiểu thương ở chợ Long Biên.
Dù bị cáo Hưng chối tội nhưng lời khai của các bị cáo đồng phạm lại chứng minh điều ngược lại.
Các đồng phạm đều khẳng định họ chỉ làm theo chỉ đạo của Hưng, tiền thu được hàng ngày đều nộp về cho Hưng, các bị cáo không giữ lại đồng nào.
Kết thúc phần thẩm vấn, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Kim Hưng từ 4 năm 6 tháng tù đến 5 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đồng phạm của Hưng tùy theo mức độ phạm tội mà đề nghị mức án từ 3 năm 6 tháng tù đến 4 năm 6 tháng tù.
Sau khi Viện Kiểm sát luận tội các bị cáo, phiên tòa chuyển sang phần tranh luận.
Theo kế hoạch thì ngày mai 26 tháng 7, hội đồng xét xử sẽ tuyên án.
hội đồng xét xử
Vào chiều ngày hôm nay, tại cuộc họp báo thường kỳ trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến hoạt động của nhóm tàu khảo sát Hải Dương 8 của Trung Quốc.
Vi phạm vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Vụ việc nghiêm trọng này chúng tôi đã đề cập trong các phát biểu trước đây. Như đã nhiều lần khẳng định, Việt Nam kiên quyết, kiên trì bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán.
Như đã được xác lập tại Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 bằng các biện pháp.
Hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Với mục tiêu trên, Việt Nam đã có nhiều hình thức giao thiệp ngoại giao phù hợp, trao công hàm phản đối cho phía Trung Quốc, yêu cầu rút ngay khỏi vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Các lực lượng chức năng của Việt Nam triển khai các biện pháp phù hợp, đúng pháp luật, duy trì hòa bình, ổn định, đảm bảo tự do hàng không, hàng hải.
Đề cao thượng tôn pháp luật, tôn trọng chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán của các quốc gia như được xác lập tại Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 là lợi ích và trách nhiệm chung của các nước và cộng đồng quốc tế.
Việt Nam hoan nghênh, sẵn sàng cùng các nước và cộng đồng quốc tế nỗ lực đóng góp vào mục tiêu nói trên vì hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển của tất cả các quốc gia trong khu vực và trên thế giới.

tại tỉnh ninh bình ngày hôm nay thượng tướng bộ công an đã về thăm hỏi tặng quà trung tâm điều dưỡng thương binh nho quan
tại tỉnh ninh bình ngày hôm nay thượng tướng bộ công an đã về thăm hỏi tặng quà trung tâm điều dưỡng thương binh nho quan
Trong chuyến công tác tại huyện vùng cao Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi, ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Phan Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã thăm tặng quà cho các gia đình chính sách nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã đến thăm và trao quà cho mẹ Việt Nam anh hùng Đinh Thị Máy ở xã Ba Tô, gia đình liệt sĩ anh hùng lực lượng vũ trang Đinh Thìn ở xã Ba Liên và ông Nguyễn Tấn Đẳng là thương binh công an nhân dân.
Tại đây, Thứ trưởng kính chúc mẹ Đinh Thị Máy và ông Nguyễn Tấn Đẵng luôn mạnh khỏe để bảo ban con cháu noi gương sự dũng cảm hy sinh của các thương binh liệt sĩ. Đồng thời, đề nghị các cấp chính quyền huyện Ba Tơ quan tâm hơn nữa đến công tác đền ơn đáp nghĩa.
Dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã tặng 5 tấn gạo, 500 suất quà, mỗi suất 500.000 đồng cho gia đình chính sách ở huyện Ba Tơ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đã đến dâng hương, hoa tại tượng đài khởi nghĩa Ba Tơ và thăm khu tưởng niệm Phạm Văn Đồng.
Nối tiếp hành trình tri ân năm 2019, sáng nay tại tỉnh Hà Giang, Cục Truyền thông Công an Nhân dân cùng Ban liên lạc Nha Công an Trung ương, Công an tỉnh Hà Giang, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Hà Giang đã trao quà từ thiện tại trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Hà Giang và xã Ngọc Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Trong nhiều năm qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân thực hiện công tác xã hội từ thiện với hoạt động đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn, thực hiện những hoạt động tri ân với người có công.
Gia đình có công, gia đình chính sách ở khắp mọi miền đất nước.
Trong các hoạt động đó, đơn vị cũng luôn dành sự quan tâm tới các học sinh thuộc đồng bào các dân tộc thiểu số và vùng sâu vùng xa.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân cùng các nhà hảo tâm đã trao tặng kinh phí 100 triệu đồng để hỗ trợ trường xây dựng công trình nước sạch nhằm giúp các em học sinh có thêm điều kiện sinh hoạt tốt hơn.
Ngoài ra còn có 100 chiếc mũ bảo hiểm và nhu yếu phẩm, bột giặt, sữa, đường.
Do Ban liên lạc cán bộ hưu trí nhà Công an Trung ương gửi tới đại diện các thầy trò nhà trường.
Cũng trong buổi sáng nay, đoàn công tác của Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã trao tặng 50 suất quà tới các gia đình chính sách tại xã Ngọc Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đây cũng là dịp để tri ân những người có công với cách mạng, phát huy tinh thần tương thân tương ái, chung sức cùng cộng đồng, giúp đỡ đồng bào nghèo vùng sâu vùng xa.
Biết ơn sâu sắc đối với thế hệ cha anh đã hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Những năm qua, đoàn viên thanh niên Học viện Cảnh sát Nhân dân nói riêng, tuổi trẻ Công an Nhân dân trên cả nước nói chung đã có nhiều phong trào hoạt động thiết thực.
Giúp đỡ các thân nhân anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng, thể hiện ý thức trách nhiệm của tuổi trẻ trong phong trào toàn dân chăm sóc người có công.
Góp phần cùng các cấp các ngành chung tay xoa dịu nỗi đau chiến tranh.
Liệt sĩ Cao Văn Hinh.
Chiến sĩ công an hy sinh năm 1949 dưới họng súng của thực dân Pháp khi đang hoạt động bí mật tại Hà Nội.
Liệt sĩ Cao Anh Trâm hy sinh năm 1973 tại chiến trường Quảng Trị khốc liệt khi tham gia chiến đấu tại Trung đoàn tên lửa.
263. Hai liệt sĩ, một người là chồng, một người là con trai của mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Hòa.
Một sự mất mát to lớn mà không gì có thể đong đếm được.
Bố thì đi hoạt động từ năm.

Thế thì mẹ đứng dậy nuôi các con ăn học.
Rồi đến lúc lớn lên anh lại xung phong đi bộ đội.
Đến năm 73, tháng 1 năm 73 thì anh mất thì buồn lắm.
Năm bắt đầu đi công tác là không thấy tin tức của bố.
Học viện Cảnh sát Nhân dân nhận phụng dưỡng suốt đời với mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Hòa.
Đây là một cái hoạt động mà chúng tôi cảm thấy rất là tự hào.
Đây là một cái hoạt động chúng tôi đánh giá rất cao.
Mặc dù là nó là một cái việc có.
Thể nói là nó nhỏ.
Thế nhưng nó sẽ là một cái điểm sáng để khơi dậy cái tinh thần, khơi dậy cái tình cảm.
Và cái gắn kết giữa cái thế hệ trẻ với cả những cái hy sinh của các bậc cha anh mình.
Ông cha mình trong các cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Ở cái tuổi 100, việc sinh hoạt đi lại của mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Hòa gặp nhiều khó khăn.
Mỗi tháng một lần, các đoàn viên thanh niên Học viện Cảnh sát Nhân dân đều đến thăm hỏi, động viên mẹ Hòa.
Và giúp mẹ dọn dẹp nhà cửa.
Những việc làm tuy nhỏ nhưng đã thể hiện được tình cảm cũng như trách nhiệm của tuổi trẻ công an nhân dân.
Đối với công tác đền ơn đáp nghĩa.
Công tác đền ơn đáp nghĩa đối với giới trẻ ngày nay là một cái phần cực kỳ quan trọng.
Và đặc biệt hơn nữa đó là đối với sinh viên, học viên của Học viện Cảnh sát thì nó càng quan trọng hơn nữa.
Bởi vì chúng em là những người sẽ sau này sẽ giúp bảo vệ Đảng để xây dựng và phát triển đất nước.
Thì chúng em càng không thể quên ơn những người đã hy sinh.
Bản thân mình, gia đình mình để có thể là xây dựng cái đất nước có như ngày hôm nay.
Để chúng em có thể là sinh sống và tiếp tục học tập phát triển.
Nói chung các cháu bây giờ được ăn học, được hiểu biết về chế độ xã hội chủ nghĩa này.
Các cháu đền ơn đáp nghĩa rất tốt.
Cái tình nguyện sinh hoạt và làm theo lời Bác đấy thì các cháu thể hiện rất tốt.
Quan điểm rất đúng đắn.
Các cháu quan tâm đến những thế hệ cha ông đã đi trước để noi gương.
Có thể khẳng định.
Phong trào đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn.
Là một trong những điểm nhấn nổi bật của công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Của Học viện Cảnh sát Nhân dân trong những năm qua.
Thể hiện rõ vai trò, sức mạnh của tuổi trẻ đối với những người có công.
Đã hy sinh xương máu để bảo vệ Tổ quốc, mang lại bình yên cho nhân dân.
Đây là những hoạt động rất là ý nghĩa để giúp cho đoàn viên thanh niên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Nhận thức sâu sắc hơn về truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Để tri ân các anh hùng liệt sĩ. Qua đó thì.
Thông qua đó thì giúp các bạn đoàn viên thanh niên sẽ cố gắng học tập.
Rèn luyện để phấn đấu trở thành những người công an cách mạng vừa hồng vừa chuyên.
Để cho những người trẻ hôm nay thêm thấm thía về những ý nghĩa của cuộc sống.
Và những giá trị của hòa bình.
Thì trong những ngày này, rất nhiều hoạt động kỷ niệm, tưởng nhớ.
Cũng đã được tổ chức trên khắp cả nước như một lời tri ân của thế hệ hôm nay.
đối với hy sinh to lớn của lớp cha anh đi trước.